Bắc Bộ gây ra tình trạng mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Trong khi đó, ở khu vực vùng núi Bắc Bộ lại chịu tác động của vùng hội tụ gió trong đời gió Tây trên mực 5.000 m.
Nên gần sáng và sáng nay đã xảy ra mưa rông trên diện rộng.
Hiện tại trên ảnh mây vệ tinh, vùng hội tụ gió trên cao này đã dịch chuyển sang khu vực Đông Bắc và yếu dần.
Nên không còn ảnh hưởng đến thời tiết Bắc Bộ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ và Thanh Hóa trong đêm nay và sáng sớm ngày mai tiếp tục xảy ra mưa nhỏ.
Mưa phùn và kèm theo đó là sương mù giải rác.
Ban ngày mưa giảm xuống còn một vài nơi, trưa chiều mai mây giảm trời hứng nắng.
Nhiệt độ cao nhất tại đây vào ngày mai sẽ tăng lên mức là 21 24 độ.
Tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, thời tiết có phần khô giáo và ít mây hơn, nắng xuất hiện sớm.
Nên nhiệt độ cao nhất ngày mai cũng giao động trong khoảng là 22 hai mươi năm độ.
Sự suy yếu của không khí lạnh và mở rộng dần của vùng áp thấp phía Tây cũng làm thay đổi dần thời tiết.
Ở khu vực Trung Bộ, đặc biệt là phần phía bắc của khu vực này.
Dự báo cho đêm nay và sáng ngày mai, một dọc theo các tỉnh từ Nghệ An trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Vào thời điểm nửa đêm và sáng, trời nhiều mây, độ ẩm không khí cao, có sương mù rải rác và trời còn hơi xe lạnh.
Đến trưa chiều mây mỏng dần và nhiệt độ tăng lên, giao động trong khoảng là từ 25 cho đến 27 độ.
Sau đó nhiệt độ tiếp tục tăng thêm.
Riêng đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận.
Thời tiết không biến đổi nhiều, trời vẫn mát mẻ về đêm và sáng.
Đến trưa chiều mai trời có nắng và nhiệt độ cao nhất giao động trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Riêng đối với các tỉnh từ Ninh Thuận trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ còn sấp xỉ ngưỡng là 33 độ.
Tiếp tục chịu chi phối bởi khối không khí biển ổn định nên khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Ban ngày trời nắng mạnh và khá khô nóng vào trưa vào chiều.
Mức nhiệt độ cao nhất tại Nam Bộ giao động trong khoảng 33 ba mươi năm độ.
Mức nhiệt nắng nóng lên đến 35 độ tiếp tục xảy ra cục bộ ở vài nơi thuộc miền Đông Nam Bộ.
Còn đối với các tỉnh Tây Nguyên, nhiệt độ cao nhất vẫn phổ biến trong khoảng 30 ba mươi ba độ.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 15 km, gió đông bắc cấp 3, cấp 4 và nhiệt độ là 23 29 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông vài nơi, gió đông bắc cấp 3, cấp 4, nhiệt độ là 25 ba mươi độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.